Sau đây là tin chúng tôi vừa cập nhật liên quan đến vụ xét xử đại án AIC.
Hôm nay ngày 24 tháng 12, sau 4 ngày xét hỏi, phiên tòa xét xử 36 bị cáo trong đại án gian lận đấu thầu.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và công ty AIC kết thúc phần xét hỏi, chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa đã nêu quan điểm luận tội và đề nghị mức án.
Điểm đáng chú ý của phiên tòa này là cựu chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn cùng 7 người khác bỏ trốn trước khi bị khởi tố.
Vẫn bị truy tố và đưa ra xét xử. Viện kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với bà Nhàn và những người đang trốn truy nã.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn 14 đến 15 năm tù tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đến 17 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt bị đề nghị là 30 năm tù.
Cùng hai tội danh trên, Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc AIC bị đề nghị lần lượt là 13 đến 14 năm tù và 12 đến 13 năm tù.
Tổng hợp hình phạt là 25 đến 27 năm tù. Cả hai bị cáo Nhàn và Hà hiện đang bỏ trốn, bị phát lệnh truy nã.
Bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC bị đề nghị 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trần Đình Thành, cựu bí thư tỉnh Đồng Nai bị đề nghị từ 10 đến 11 năm tù vì tội nhận hối lộ.
Cựu Chủ tịch Đinh Quốc Thái bị đề nghị 9 đến 10 năm tù cùng với tội danh trên.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế bị đề nghị hai tội nhận hối lộ và vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lần lượt là từ 9 đến 10 năm tù và 10 đến 11 năm tù, tổng hợp hình phạt là từ 19 đến 21 năm tù.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Bồ Ngọc Thu bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nhóm bị cáo còn lại là cán bộ của tỉnh Đồng Nai bị đề nghị mức án thấp nhất từ 30 tháng đến cao nhất là 5 năm tù.